Theo thông tin từ cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một trường hợp mắc mới COVID-19, đó là F1 của bệnh nhân 1034. Bệnh nhân này cũng vừa rời khỏi khu cách ly tập trung.
Bệnh nhân mắc COVID-19 mới nhất là nam, 23 tuổi, trở về từ Nga, được cách ly tập trung tại tỉnh Hải Dương.
Kết thúc cách ly ngày 25 tháng 8, bệnh nhân trở về tạm trú tại 58B Bà Triệu, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, trở về quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước khi rời khu cách ly, bệnh nhân đã lấy mẫu xét nghiệm nhưng chưa có kết quả.
Tối ngày 25 tháng 8, CDC Hải Dương thông tin kết quả xét nghiệm, trường hợp này âm tính nhưng ở cùng phòng với bệnh nhân số 1034 trong khu cách ly tập trung.
Ngày 28 tháng 8, bệnh nhân được CDC Hà Nội xét nghiệm lần 3 và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Từ ngày 19 tháng 8 đến nay, Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới ngoài cộng đồng, tuy nhiên ghi nhận hai trường hợp hết cách ly tập trung tại Hải Dương trở về Hà Nội.
Vì vậy nguy cơ dịch xâm nhập từ các địa phương vào Hà Nội rất đáng quan ngại.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tuân thủ nghiêm quy định về cách ly.
Tuyệt đối không để người đang đợi kết quả xét nghiệm lần hai được phép rời khỏi khu cách ly tập trung.
Người ra khỏi khu cách ly phải tiếp tục được theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.